Đoàn công tác của Học viện và Hội đồng Lý luận Trung ương do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tình Hội đồng Lý luận Trung ương làm trưởng đoàn đã làm việc với tỉnh Yên Bái.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội, công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Công tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ của tỉnh Yên Bái.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đánh giá cao những kết quả Yên Bái đã đạt được trong gần 10 năm qua.
Đồng chí nhấn mạnh Yên Bái cần tiếp tục phát triển khai thực hiện tốt nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về công tác xây dựng Đảng và chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, phát huy truyền thống đoàn kết.
Và ý chí khát vọng phát triển, đẩy mạnh đổi mới sáng tạo, phát huy mọi nguồn lực.
Để đưa Yên Bái trở thành tỉnh khá trong vùng Trung Du và miền núi phía Bắc vào năm 2030.